Sáng nay, Công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng cho biết đã mời 5 người đàn ông tuổi từ 31 đến 41.
Cùng chú tại quận Thanh Khê lên làm việc để điều tra nguyên nhân của vụ hỗn chiến với nhiều hung khí.
Mang tính sát thương cao. Nguyên nhân ban đầu được xác định là xuất phát từ quán nhậu.
Trước đó vào lúc 21 h 30 phút ngày 6 tháng 11, tổ công tác số 1 lực lượng 1911 làm nhiệm vụ tuần tra.
Kiểm soát trên địa bàn quận Thanh Khê thì phát hiện một nhóm côn đồ đang tập trung ngay ngã tư.
Huỳnh Ngọc Huệ và Cù Chính Lan, phường An Khê có biểu hiện nghi vấn. Lúc đó nhóm này đang cầm.
Nhiều hung khí như mã tấu, dao và gậy nên tổ công tác đã ập đến để khống chế. Phát hiện lực lượng 911.
Cả nhóm bỏ chạy, phi tang hung khí. Có 5 người đã bị tổ công tác bắt giữ, thu giữ một số.
Tăng vật. Theo điều tra của cơ quan chức năng, chiều ngày 6 tháng 11, cả nhóm trên ăn nhậu.
Tại một quán nhậu trên đường Nguyễn Tất Thành, quận Thanh Khê.
Lúc này bàn bên cạnh có một nhóm khác. Đến tối cùng ngày, khi hai bên đã say và liếc mắt lườm.
Nhau nên nảy sinh mâu thuẫn, xảy ra xô xát tại quán nhưng chủ quán kịp thời can ngăn.
Nhóm người trên tính tiền bỏ về trước và kêu gọi thêm các côn đồ khác tìm hung khí.
Trong lúc tụ tập chuẩn bị đi hỗn chiến thì bị phát hiện.